Quả bưởi nặng từ 7 đến 8 kg, khi chín ngả màu vàng, được thương lái săn lùng bán Tết với giá từ 700.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Do bưởi có kích thước khổng lồ giống cái thúng nên dân địa phương còn gọi là bưởi thúng.
Bưởi chỉ cho trái mỗi năm đúng một vụ vào dịp Tết, có vị chua nhạt, ăn không ngon như bưởi thường.
Nhưng do vỏ có màu vàng tươi, ruột màu đỏ mang ý nghĩa may mắn nên loại này vẫn hút khách mua để chưng.